Sau 39 năm lẩn trốn, đối tượng là Nguyễn Văn Tín sinh năm 1960, trú ở xã An Thạch, huyện Tuy An.
Đã bị công an tỉnh Phú Yên bắt giữ về tội trốn khỏi nơi giam giữ và bàn giao cho trại giam Xuyên Mộc.
Thuộc Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc trường giáo dưỡng, Bộ Công an.
Ở huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979.
Khi sinh sống tại thị xã Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Thuận Hải, nay là thành phố Phan Rang, Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận.
Hai anh em là Nguyễn Văn Tín và Nguyễn Văn Luận cùng với một số đối tượng khác thực hiện hành vi cướp và trộm cắp tài sản của công dân.
Đến ngày bảy tháng 10 năm 1979, Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ và bị tuyên phạt 10 năm tù.
Về hai tội cướp tài sản công dân và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc, Tín bỏ trốn nên bị truy nã đặc biệt trên toàn quốc về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong hành trình trốn truy nã, mặc dù đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Thành, trú tại tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ khi đối tượng này trở về địa phương sau 39 năm lẩn trốn.